Của các giáo viên là phải tìm làm sao cho các con một phương pháp phù hợp. Nếu mà quá dựa trên sách vở thì với độ tuổi này có lẽ sẽ không hiệu quả, là bởi vì vốn các con còn đang học theo phương pháp phản xạ với những cái đến với rất là tự nhiên. Các con có thể thông qua các hoạt động chơi, nhảy múa, hát và lồng ghép vào đó là những nội dung liên quan đến bài học để các con có thể làm sao tự mình nhận ra những ví dụ trực quan và liên quan đến bài học gần nhất để các con có thể ghi nhớ được. Tùy theo cái khả năng nhận thức của các con, nhưng các con luôn luôn tiếp thu được từ 60% và với những bạn mà có khả năng tư duy tốt, các con hoàn toàn có thể tiếp thu đến 100% khối lượng kiến thức của một bài học. Nhưng mà cái quan trọng là cái phương pháp chúng ta đưa đến.
Qua xem phóng sự mà chúng tôi ghi nhận được thì chúng ta nhận thấy cái nhu cầu học tiếng Anh hiện nay không còn phải là tự phát nữa.
Mà nó đã đi vào hệ thống một số trường học ở rất nhiều địa phương.
Vậy thì cái việc học tiếng Anh chúng ta có giới hạn nào không và chúng ta phải quy định như thế nào ạ?
Theo tôi, cái việc mà phổ cập tiếng Anh ở trong các trường, đặc biệt là từ lứa tuổi mầm non, mẫu giáo hay tiểu học trở lên là rất cần thiết.
Tuy nhiên, cái việc này cũng cần phải được thực hiện một cách có bài bản và có quy củ.
Ý tôi muốn nói đây là gì?
Thứ nhất là về đội ngũ giáo viên, chúng ta phải chuẩn bị chất lượng giáo viên, đảm bảo chúng ta có cái khả năng giảng dạy tiếng Anh cho lứa tuổi nhỏ.
thứ hai là chúng ta phải
Phải có một chương trình phù hợp.
Phù hợp ở đây là gì?
Phù hợp với lứa tuổi của các em.
Chúng ta không thể áp một chương trình của người lớn chúng ta đang sử dụng với lứa tuổi mầm non.
Thì đó là sự khác biệt rất lớn.
Thì tạo một cái áp lực và cái sự khó tiếp nhận cho các con.
Thứ ba là chúng ta phải xác định được cái phương pháp giảng dạy phù hợp với các bé ở lứa tuổi mầm non và mẫu giáo.
Bởi vì đặc thù lứa tuổi này là cái sự tập trung của các con rất là thấp.
Cái lượng thời gian mà các con tập trung được ấy, thì nó khoảng 30 đến 45 phút là tối đa.
Vì thế là thời lượng một giờ học cũng nên được điều chỉnh phù hợp.
Và cái thu hút các con học tập đó là các cái hình khối màu sắc.
Thì cái phương pháp giảng dạy của chúng ta cũng nên sử dụng nhiều các giáo cụ trực quan sinh động.
Và các cái phương pháp tiếp cận nó cũng phải phù hợp.
Thay đổi liên tục các hoạt động để các con có sự hứng thú hơn.
Đấy, theo tôi thì việc phổ cập là quan trọng, là cần thiết.
Nhưng chúng ta phổ cập và tiếp cận một cách phù hợp.
Và có lộ trình, có kế hoạch thì cái việc học sẽ được hiệu quả hơn.
Vậy thì nếu mà cho con học tiếng Anh thì các bậc phụ huynh phải chuẩn bị những cái tâm lý như thế nào?
Cũng như là cái điều kiện như nào để cho con có một cái môi trường học tập tốt nhất.
Tôi cũng chia cái tâm lý này thành hai hướng.
Thứ nhất là nếu phụ huynh xác định rằng mình sẽ là người trực tiếp hỗ trợ con và dạy con ngôn ngữ ở nhà.
Thì thứ nhất chúng ta phải xác định về tâm lý.
Tâm lý là gì?
Chúng ta phải luôn luôn chơi cùng con.
Bởi vì đối với trẻ thì mọi không gian đều là sân chơi.
Đối tượng đều là người chơi và mọi đồ vật đều là đồ chơi.
Vì thế chúng ta sẽ phải luôn luôn chơi với con.
Thứ hai là phụ huynh cũng phải xác định rằng chúng ta phải có một phương pháp tiếp cận phù hợp.
Phương pháp là gì?
Chúng ta phải tìm hiểu tâm lý của trẻ.
Ở lứa tuổi mầm non mẫu giáo các con thường tập trung trong khoảng thời gian là bao nhiêu?
Để chúng ta có một thời lượng phù hợp để hướng dẫn con và giúp con học ở nhà.
Rồi các cái giáo cụ trực quan thì gồm những cái vật dụng như thế nào là phù hợp với con.
Cái gì phù hợp với lứa tuổi của con thì chúng ta cũng phải chuẩn bị.
Cái hướng thứ hai đó là nếu chúng ta xác định là chúng ta không có khả năng, không có thời gian để giúp con học ở nhà.
Chúng ta gửi con đến một cơ sở đào tạo thì chúng ta phải xác định được cơ sở đó có uy tín đến đâu.
Chương trình học thế nào.
Và giáo viên là những người có bằng cấp, chứng chỉ về sư phạm đến đâu.
Có phù hợp với lứa tuổi mầm non không?
Thì đấy chính là những cái tư tưởng mà phụ huynh cần xác định trước khi cho con đi học ngoại ngữ từ sớm.
Với những cái phụ huynh mà họ không biết tiếng Anh mà họ gửi con vào các trung tâm.
Thời lượng học chỉ khoảng một tuần độ khoảng một vài tiếng như vậy thì cháu có duy trì được cái khả năng nghe và nói hay không?
Và nếu mà muốn duy trì tốt thì các bậc phụ huynh ở nhà phải làm cái gì ạ?
Đây là cái điều mà rất nhiều phụ huynh băn khoăn.
Thì tôi cũng muốn đưa một lời khuyên với phụ huynh rằng nếu như trẻ chỉ tiếp xúc với ngôn ngữ một tuần có 90 phút trên lớp và một tuần có hai buổi.
Thì cái thời lượng đó nó chưa đủ để các con thấm nhuần ngôn ngữ.
Và sử dụng ngôn ngữ một cách linh hoạt được.
Thì để hỗ trợ cho việc này, chúng ta phải cần tạo môi trường cho con thêm ở nhà rất nhiều.
Bằng cách chúng ta hãy sử dụng các nguồn tư liệu học miễn phí như là YouTube hay là internet hoặc là các cái băng đĩa.
Mà có sử dụng ngôn ngữ thì để cho con xem ở nhà hơn.
Thì tôi luôn khuyên phụ huynh có một phương pháp giảng dạy hoặc là hỗ trợ con ở nhà, đó là nghe bị động.
Nghe bị động tức là chúng ta cứ để cho ngôn ngữ được vang lên trong cái môi trường sinh sống của con.
Không nhất thiết con phải tập trung.
Qua video, qua băng, qua đài thì con luôn luôn cảm thấy hứng thú và hào hứng khi con được nghe những âm thanh đó.
Sau nữa thì chúng ta chuyển sang nghe một cách chủ động.
Chủ động tức là gì? Chúng ta nghe có ý thức hơn, nghe để lấy ý và nghe để trả lời câu hỏi.
Con vẫn có thể được nghe một cách thụ động, con vẫn có thể tiếp xúc bằng các môi trường khác bên ngoài.
Con trai tôi thì hay thích dùng tiếng Anh.
Nhưng thỉnh thoảng con vẫn cứ theo thói quen con dùng tiếng Anh thì bác cũng được học thêm từ con.
Và từ một người không biết tiếng Anh.
Đến bây giờ chị tôi là hiểu rất tốt những cái câu khẩu ngữ hàng ngày.
Và khi tôi nói chuyện với con bằng tiếng Anh là chị hiểu hết.
Đấy, tôi thấy là đây là một cái điều rất tích cực mà mình có thể tạo được cái sự ảnh hưởng đến những người khác.
Mà người ta bị học một tiếng Anh một cách bị động, nhưng vô hình chung là người ta lại có được những lợi thế lại tốt cho họ.
Vâng, đây chính là những cái lợi ích mà các bậc cha mẹ mà không biết tiếng Anh nhưng mà cho con đi học tiếng Anh, đúng không ạ?
Vậy thì ngoài tiếng Anh ra thì theo thầy thì chúng ta nên cho trẻ học những cái ngoại ngữ nào nữa ạ?
Theo tôi thì.
Cái ngôn ngữ.
Nào được học nữa thì phải phụ thuộc vào cái nhu cầu của gia đình.
Ví dụ là gia đình có những cái cơ hội cho con với những ngôn ngữ nào trong tương lai thì gia đình hãy cho con học những ngôn ngữ đó.
Nhưng với những nghiên cứu trên thế giới thì một em bé có thể học được đến 4 đến 5 ngoại ngữ khác nhau.
Ở lứa tuổi mầm non và mẫu giáo mà các em không bị lẫn ngôn ngữ nọ với ngôn ngữ kia.
Thì đó là cái sự kỳ diệu của những em bé đó thôi.
Với kinh nghiệm vừa là người cha, đồng thời là vừa là người thầy.
Thì thầy có lời khuyên gì cho các vị khán giả đang có nhu cầu cho con đi học tiếng Anh ạ?
Các phụ huynh luôn luôn chủ động trong việc tạo môi trường ngôn ngữ cho con.
Và luôn luôn chủ động trong việc cho con tiếp xúc với ngôn ngữ.
Thì bằng cách chúng ta luôn chủ động như vậy thì con sẽ có nhiều cơ hội tiếp xúc với ngôn ngữ hơn.
Và con sẽ cảm thấy cái việc học nó không còn áp lực nữa.
Mà các con sẽ thấy rằng cái việc mình tiếp xúc với ngôn ngữ là rất tự nhiên.
Quý vị và các bạn thân mến, kết quả nghiên cứu cho thấy.
Ở lứa tuổi mầm non, mẫu giáo là giai đoạn vàng để trẻ phát triển ngôn ngữ.
Bên cạnh cho trẻ học ngoại ngữ thì việc chúng ta giáo dục và dạy trẻ.
Những giá trị ngôn ngữ văn hóa truyền thống là vô cùng quan trọng.
Đây cũng chính là thông điệp cuộc sống mà chúng tôi muốn gửi tới quý vị và các bạn tuần này.